Sau 2 ngày xét xử vụ án đánh bạc nghìn tỷ trên mạng Internet, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Đã ra phán quyết cuối cùng đối với bị cáo Đặng Anh Tuấn, cựu chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi kết thúc phần tranh luận tại tòa, hội đồng xét xử đưa ra nhận định với tư cách là chánh thanh tra.
Bộ Thông tin và Truyền thông, bị cáo Tuấn đã để cho các đối tượng lợi dụng mạng viễn thông quốc gia.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô đặc biệt lớn, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình trật tự xã hội.
Bị cáo Tuấn bị phạt 34 tháng cải tạo không giam giữ và cấm đảm nhiệm chức vụ 2 năm kể từ khi chấp hành xong án phạt.